Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, sáng ngày 21 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Ninh Bình đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 22, nhiệm kỳ
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã đến tham dự.
Và dự đại hội thì còn có các đồng chí Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương. Nhiệm kỳ.
Năm 2015-2020, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình nêu cao tinh thần đoàn kết, chủ động, sáng tạo, nỗ lực phấn đấu đạt được nhiều thành tựu quan trọng, tương đối toàn diện trên các lĩnh vực.
Tổng sản phẩm trung bình hàng năm tăng 8,03%, cao hơn bình quân chung của cả nước.
An sinh xã hội được bảo đảm, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân được nâng lên.
Quốc phòng quân sự địa phương được tăng cường.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Kế thừa thành tựu phát triển của tỉnh trong các nhiệm kỳ vừa qua, Đảng, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình quyết tâm nỗ lực phấn đấu, chung sức, đồng lòng xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy dân chủ, sức mạnh đoàn kết của toàn dân, khơi dậy ý chí khát vọng, giá trị lịch sử, văn hóa, con người cố đô Hoa Lư, xây dựng Ninh Bình thành trung tâm du lịch của cả nước.
Phấn đấu đến năm 2025 là tỉnh phát triển trung bình khá, đến năm 2030 trở thành tỉnh khá của khu vực đồng bằng sông Hồng.